Quảng Ninh là địa bàn duy nhất trong cả nước vừa có đường biên giới trên bộ và trên biển với Trung Quốc.
Do đó đây được nhận diện là địa bàn trọng điểm dễ lây lan dịch bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của tỉnh, thành phố và các ngành chức năng đã và đang tiếp tục tích cực triển khai công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Quảng Ninh chưa phát hiện ca bệnh nào dương tính với virus corona.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, Quảng Ninh là tỉnh duy nhất có cả đường bộ và đường biển nối liền với Trung Quốc và kéo dài.
Vì thế trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp như hiện nay thì Quảng Ninh có nguy cơ rất lớn.
Trước thực tế này thì Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ và kịp thời nhiều giải pháp, đặc biệt là ở khu vực cửa khẩu.
Hiện tại thành phố Móng Cái cũng đã trưng dụng tất cả các khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn để đưa những người nhập cảnh về Việt Nam từ Trung Quốc.
Thành phố Móng Cái không có biểu hiện sốt, cách ly tạm thời 14 ngày.
Đồng thời, thành phố Móng Cái đã triển khai các biện pháp tăng cường kiểm dịch y tế đối với người ra và vào thành phố qua trạm kiểm soát liên hợp.
Km 15 bến tàu Dân Tiến nhằm phòng chống lây nhiễm dịch bệnh.
Trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến phối hợp với lại cơ quan kiểm dịch y tế.
Để triển khai cái máy đo thân nhiệt từ xa để kiểm tra tất cả các người qua lại địa bàn trạm.
Để.
Đảm bảo quản lý.
Kiểm soát chặt chẽ, không để cái việc lây lan cái dịch bệnh.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn nhân dân các biện pháp chủ động phòng chống viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona.
Cũng được thành phố triển khai tới từng người dân.
Cùng với đó, việc vệ sinh môi trường khử trùng cũng được thực hiện thường xuyên, nhất là tại các chợ.
Cái thực hiện cái phun thuốc tiêu độc khử trùng này chúng tôi triển khai thực hiện vào buổi tối.
Vì ban ngày là ảnh hưởng đến các hộ kinh doanh và chúng tôi cứ 2 tối chúng tôi phun một lần.
hiện nay quảng ninh cũng thành lập hai bệnh viện
Bệnh viện gồm bệnh viện số 1 tại trung tâm y tế Móng Cái với quy mô 500 giường bệnh.
Bệnh viện số 2 tại Bệnh viện Lao Phổi tỉnh.
Cán bộ y bác sĩ và máy móc trang thiết bị y tế cũng đã tăng cường sẵn sàng ứng phó phòng chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch ncov.
Tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các ngành chức năng chủ động các kịch bản và phương án.
Sẵn sàng phòng chống dịch khi có các tình huống xảy ra trên địa bàn.
Nhằm thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh ncov.
Chúng tôi quyết tâm toàn bộ hệ thống chính trị đều phải cùng vào cuộc.
Và cùng với người dân và thực hiện theo đúng chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Và chúng tôi tin tưởng rằng với cái sự vào cuộc tích cực và sự chỉ đạo quyết liệt của chính quyền.
Các cấp từ tỉnh đến cơ sở và sự ủng hộ của người dân.
Chúng tôi sẽ thành công trong cái việc mà phòng chống dịch corona.